Kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh miền Bắc đang chịu ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ suy yếu chậm.
Do vậy, thời tiết ở khu vực Đông Bắc Bộ phổ biến là không mưa, ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới trong khoảng từ 26 đến 29 độ, có nơi cao hơn, về đêm và sáng sớm trời rét.
Đến ngày 30, khả năng khối không khí lạnh lại được tăng cường trở lại.
Thời tiết vẫn khô ráo nhưng nhiệt độ có xu hướng giảm khoảng 2 ba độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, 3 ngày tới có thời tiết khá tốt, trời khô ráo, chỉ rét và có sương mù về đêm và sáng sớm.
Ban ngày có nắng ấm, nhiệt độ sẽ không có nhiều biến động và cao nhất phổ biến không quá 30 độ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, cùng với quá trình suy yếu chậm của không khí lạnh.
Kết hợp với nhiễu động gió đông hoạt động yếu đi nên mưa giảm.
Trong ngày 28 và ngày 29 chỉ có mưa vài nơi với nhiệt độ cao nhất là 26 đến 29 độ.
Phía Nam có nơi cao hơn. Sang ngày 30, mưa sẽ tăng lên diện giải rác, nhiệt độ giảm nhẹ 1 độ.
Trong 2 ngày tới, mưa cũng giảm ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, chỉ còn mưa vài nơi.
Sang đến ngày 30, với quá trình tăng cường trở lại của khối không khí lạnh thì có thể có mưa vừa.
Cục bộ có mưa to và rông, nhiệt độ cao nhất sấp xỉ 30 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày 28 và ngày 29 phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Có chăng xuất hiện mưa rông vài nơi về chiều tối và đêm, nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến ở mức là 27 ba mươi độ. Sang đến ngày 30, mưa có xu hướng gia tăng thì nền nhiệt giảm nhẹ.
Tại khu vực Nam Bộ, 2 ngày tới chủ yếu ít mưa xảy ra về chiều tối và đêm.
Từ ngày 30 có thể xuất hiện mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến không quá 33 độ.